Tế thương mại giữa hai nước còn chưa tương xứng với tiềm năng, mới chỉ dừng ở con số khiêm tốn, thương mại hai chiều chỉ đạt 190 triệu đô la Mỹ năm 2016.
Trong thời gian tới, hai bên sẽ thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đem lại lợi ích thiết thực cho cộng đồng doanh nghiệp và người dân hai nước.
Để tăng cường hơn nữa hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp trong thời gian tới, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn cấp cao, các ủy ban và nghị sĩ quốc hội.
Nhằm tăng cường hiểu biết và tin cậy lẫn nhau, làm cơ sở phát triển quan hệ sâu rộng, thiết thực, hiệu quả trên mọi lĩnh vực.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Bí thư Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô đã chủ trì hội nghị Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô.
Ra nghị quyết lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ và công tác xây dựng Đảng năm 2018, tới dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Sau khi nghe các đại biểu thảo luận, đặc biệt là ý kiến chỉ đạo của Đại tướng Ngô Xuân Lịch, phát biểu kết luận hội nghị.
Đồng chí Hoàng Trung Hải nhấn mạnh, năm 2018, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô cần tập trung nâng cao chất lượng.
Xây dựng kế hoạch công tác năm của các cơ quan đơn vị, duy trì nghiêm chế độ sẵn sàng chiến đấu, phối hợp nắm chắc tình hình.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu, ngày lễ, các sự kiện chính trị diễn ra trên địa bàn.
Bên cạnh đó, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thủ đô cần tiếp tục nâng cao chất lượng, xây dựng tiềm lực phòng thủ.
Xây dựng các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trở thành khu vực phòng thủ vững chắc.
Đồng thời chú trọng hai khâu đột phá của nhiệm kỳ là huấn luyện lực lượng vũ trang thủ đô tinh nhuệ.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, thực hiện nền nếp chính quy, nét đẹp văn hóa người chiến sĩ thủ đô.
Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2017, chiều nay đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm chúc mừng Tòa Tổng giám mục Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải chúc Hồng Y Petro Nguyễn Văn Nhơn, Tổng giám mục Giáo phận Hà Nội.
Cùng các linh mục, các vị chức sắc tôn giáo và toàn thể bà con giáo dân cả nước và trên địa bàn thành phố.
Một mùa Giáng sinh an lành, yên vui và hạnh phúc.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội mong muốn Đức Hồng Y, các linh mục, bà con giáo dân tiếp tục đóng góp.
Xây dựng thành phố Hà Nội gương mẫu, đi đầu, xứng đáng với sự tin yêu, kỳ vọng của nhân dân cả nước.
Sáng nay, Hội thảo gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong khuôn khổ Diễn đàn khu vực ASEAN, gọi tắt là ARF.
Do Việt Nam khởi xướng với sự đồng chủ trì của Canada và Hàn Quốc đã được tổ chức tại Hà Nội.
Với chủ đề Tăng cường vai trò của ARF trong hợp tác nâng cao năng lực về gìn giữ hòa bình.
Và phát triển quan hệ đối tác với Liên Hợp Quốc. Dự và phát biểu có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Hội thảo gồm đoàn đại biểu thuộc 26 quốc gia Liên minh châu Âu tham gia diễn đàn ARF và các tổ chức quốc tế.
Như Cục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đại diện Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, Ban thư ký.

Đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam đã tập trung đánh giá kết quả hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Của các nước tham gia ARF trong thời gian vừa qua, đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm trong hoạt động gìn giữ hòa bình.
Trước yêu cầu của tình hình mới toàn cầu, các chuyên gia cũng nêu ra các thách thức trong thực hiện mục tiêu gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Những khó khăn trong vấn đề này và vai trò của các thành viên tham gia.
Phát biểu tại hội thảo, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh khẳng định.
Việc tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc với nội lực là sự hỗ trợ của các nước đối tác cùng các tổ chức quốc tế.
Trong đó có các nước thành viên của diễn đàn ARF đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao năng lực gìn giữ hòa bình trong thời gian tới của Việt Nam.
Thông qua hội thảo, Việt Nam mong muốn đưa ra một số sáng kiến như kết nối các trung tâm gìn giữ hòa bình khu vực.
Trao đổi giảng viên, chia sẻ nghiệp vụ huấn luyện, tham vấn với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với tư cách là một tổ chức khu vực.
Đồng thời tiếp tục khẳng định cam kết đóng góp nguồn lực cho hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thưa quý vị, Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex sẽ trở thành doanh nghiệp đầu tiên phân phối nhiên liệu diesel 0,001 SV tại thị trường Việt Nam từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Đây là nhiên liệu diesel có mức chất lượng cao nhất tại thị trường Việt Nam.
Theo Petrolimex, mặc dù quy định lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải Euro 4 đối với xe ô tô du lịch, xe buýt gắn động cơ diesel, sản xuất lắp ráp và nhập khẩu bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Quyết định số 49/2011, nhưng tập đoàn đã tiên phong chuyển lên kinh doanh dầu diesel tiêu chuẩn Euro 5.
Việc chuyển thẳng lên kinh doanh dầu diesel tiêu chuẩn Euro 5 nhằm cung cấp cho khách hàng những sản phẩm chất lượng cao nhất, góp phần giảm khí phát thải độc hại với môi trường, gây hiệu ứng nhà kính.
Bảo vệ môi trường.
Bên cạnh việc đưa sản phẩm mới diesel 0,001 SV vào kinh doanh từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, Petrolimex cũng đã thực hiện bán xăng sinh học E5 RON 92 trên toàn hệ thống từ ngày 15 tháng 12 năm 2017.
Theo đúng lộ trình quy định của nhà nước về việc chấm dứt kinh doanh xăng khoáng RON 92 từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Giảm tiêu hao.
Nhiên liệu, giảm ô nhiễm môi trường, giá thành lại rẻ hơn xăng thông dụng mà không ảnh hưởng tới động cơ phương tiện.
Tuy vậy, trong thời gian qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh do chưa làm tốt công tác truyền thông nên nhiều người dân tiêu dùng còn e ngại khi sử dụng xăng E5.
Hiện nay, một số nước trên thế giới đã bán đại trà xăng có pha hàm lượng ethanol còn cao hơn cả xăng E5 với hàm lượng ethanol là 10%.
Để đưa xăng E5 sử dụng rộng rãi, các cơ quan chức năng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân biết và hiểu rõ hơn về lợi ích của xăng sinh học E5.
Theo tôi thì để thúc đẩy cái việc sử dụng xăng E5 thì có thể chúng ta cần trước hết là công tác tuyên truyền, để thúc đẩy công tác tuyên truyền.
Để người dân thấu hiểu được cái lợi ích từ xăng E5 đưa lại.
Song song đấy thì chính phủ có một số cái ưu đãi để sử dụng xăng E5.
Ví dụ như giá bán giữa xăng khoáng và xăng E5 phải có sự chênh lệch cao hơn.
Để người dân người ta sử dụng đến cái xăng.

Hiện tại, lượng xăng E5 tại công ty xăng dầu khu vực 2 Petrolimex Sài Gòn được pha chế đạt quy trình.
Hướng dẫn theo quy định của tiêu chuẩn ISO 9001:2008 và ISO IEC.
Để cung cấp cho thị trường và đáp ứng tốt nhu cầu sử dụng của khách hàng.
Chúng tôi sẽ nhập E100 vào bồn chuyên dụng A01 và A.
02. Nguồn 92 thì chúng tôi nhập.
Và chúng tôi khi xuất xăng E5 thì chúng tôi sẽ thực hiện pha chế theo tỷ lệ giữa E100 và xăng 92.
Để ra được cái sản phẩm E5 theo một cái chương trình tự động hóa và được cài đặt sẵn trên chương trình.
Theo báo cáo của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay trên địa bàn có 9 đơn vị đầu mối cung cấp xăng dầu.
Thông qua hệ thống phân phối với 6 tổng đại lý và 518 cửa hàng bán lẻ.
Trong đó có 262 trên 518 cửa hàng xăng dầu tham gia phân phối xăng sinh học E5.
Nhưng tỷ lệ bán ra thị trường chỉ đạt 7% so với sản lượng các xăng khác.

Của thành phố từ tháng 9 năm 2015 thì lúc đầu bán thì cũng chưa có nhiều, nhưng mà hiện nay là một ngày chúng tôi bán khoảng từ 4.500 tới 5.000 lít.
Tức là nó chiếm tỷ trọng khoảng 13% xăng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, thành phố sẽ triển khai phân phối xăng sinh học E5.
Trên địa bàn và ngừng bán xăng A92 vào quý 1 2018 để thay thế xăng sinh học E5.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Cho nhân dân theo hướng toàn diện và liên tục, giúp sàng lọc bệnh tật.
Chuyển tuyến phù hợp, góp phần giảm tải bệnh viện tuyến trên.
Từ đó nhân rộng và phát triển mô hình phòng khám bác sĩ gia đình trên toàn quốc.
Tại hội nghị, các chuyên gia y tế chỉ ra những vấn đề còn tồn tại trong quá trình nhân rộng mô hình bác sĩ gia đình.
Như mô hình bệnh tật kép, các bệnh lây nhiễm, suy dinh dưỡng vẫn ở mức khá cao.
Trong khi nhóm các bệnh không lây nhiễm và tai nạn thương tích tăng nhanh.
Dẫn đến nhu cầu khám chữa bệnh của người dân ngày càng tăng.
Việc sàng lọc, theo dõi, quản lý, điều trị bệnh mãn tính tại cộng đồng là hết sức cần thiết.
Đòi hỏi việc nâng cao năng lực y tế tuyến cơ sở ngày càng trở nên cấp bách.
Các chuyên gia đầu ngành y tế trong nước và quốc tế đã thảo luận nhằm tìm ra các giải pháp.
Phương hướng để đạt được mục tiêu đến năm 2020 có 80% tỉnh thành trên toàn quốc.
Triển khai được mô hình phòng khám bác sĩ gia đình, góp phần nâng cao chất lượng khám chữa bệnh ban đầu.
Giảm gánh nặng cho những bệnh viện tuyến trung ương, giúp người dân được chăm sóc sức khỏe toàn diện và có thể chủ động phòng tránh bệnh tật. Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế. Thưa quý vị, rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã tổ chức thảo luận kín và bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết do Ai Cập soạn thảo. Theo đó kêu gọi Mỹ rút lại.
Tuyên bố công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel. Không nằm ngoài dự đoán, Mỹ với tư cách Ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an đã dùng quyền phủ quyết để bác bỏ dự thảo này.
Trong khi Palestine tuyên bố sẽ kêu gọi Liên Hợp Quốc tiến hành họp khẩn.
Động thái này đã vấp phải sự phản đối từ nhiều nước.
Trong một tuyên bố, Bộ Ngoại giao Ai Cập cho rằng cuộc bỏ phiếu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là một biểu hiện cho lương tâm của cộng đồng quốc tế.
Bộ Ngoại giao Ai Cập nói rằng sự ủng hộ áp đảo đối với bản nghị quyết này cho thấy.
Cộng đồng quốc tế đều phản đối bất kỳ hành động nào nhằm mục đích làm thay đổi quy chế của Jerusalem.
Hay tác động tiêu cực đến tương lai của tiến trình hòa bình Trung Đông.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố Ankara lấy làm tiếc về quyết định phủ quyết của Mỹ.
Trong khi đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan điện đàm với Thủ tướng Anh Theresa May.
Trong đó hai nhà lãnh đạo khẳng định cộng đồng quốc tế cần phải tăng cường nỗ lực để giải quyết vấn đề Jerusalem.
Cũng trong phiên họp, đại diện của Pháp kêu gọi các bên kiềm chế những leo thang căng thẳng và sớm quay trở lại bàn đàm phán.
Chúng tôi cực lực lên án sự trả đũa hoạt động phóng rocket tại giải Gaza của Israel.
Chúng ta phải làm mọi thứ có thể để tránh tình hình leo thang căng thẳng.
Pháp kêu gọi các bên kiềm chế và thể hiện mọi nỗ lực cần thiết để ổn định tình hình.
Sau tuyên bố của Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel hôm 6 tháng 12.
Về phần mình, Tổng thống Palestine Mahmoud.

Cũng triệu tập một cuộc họp ban lãnh đạo Palestine tại thành phố Ramallah.
Ông Abbas một lần nữa từ chối để Mỹ làm trung gian cho tiến trình hòa bình Israel Palestine.
Đồng thời tuyên bố sẽ áp dụng một loạt biện pháp trả đũa để chống lại việc.
Tổng thống Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Thưa quý vị, liên quan đến quyết định của Mỹ phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc phản đối Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Truyền hình Nhân dân vừa có cuộc trao đổi với đại sứ Palestine tại Việt Nam.
Về vấn đề này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đại sứ đánh giá như thế nào về việc dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về vấn đề Jerusalem vừa bị Mỹ bỏ phiếu phủ quyết? Trước hết, chúng tôi hoàn toàn lên án cái quyết định của Mỹ khi Mỹ đã sử dụng quyền phủ quyết một cái nghị quyết mà cả 14 thành viên của Hội đồng Bảo an đã ủng hộ. Chúng tôi.
Thấy có một cái dư luận thế giới rõ ràng ủng hộ pháp luật quốc tế.
Ủng hộ những quyền dân tộc bất khả xâm phạm của nhân dân Palestine.
Và sự ủng hộ đó sẽ tạo cho chúng tôi một cái động lực để tiếp tục con đường đấu tranh ngoại giao.
Nhằm thực hiện các mục tiêu của mình là nhà nước Palestine phải được công nhận.
Là một nhà nước thành viên đầy đủ tại Liên Hiệp Quốc. Đại sứ của.
Mỹ tại Liên Hợp Quốc nói rằng việc Mỹ phủ quyết dự thảo nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Là để bảo đảm quyền lợi cũng như là vai trò của nước Mỹ trong việc trung gian hòa giải.
Cho tiến trình hòa bình tại Trung Đông. Vậy thì đại sứ nhìn nhận câu trả lời này như thế nào?
Cái cơ chế đàm phán Palestine, Israel sẽ thay đổi. Chúng tôi sẽ không chấp nhận.
Vai trò của Mỹ là người trung gian duy nhất trong cái nỗ lực tìm kiếm một.
Giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột lâu dài giữa chúng tôi và Israel.
Chúng tôi cần phải bàn bạc thêm với các nước bạn bè, đặc biệt với châu Âu và Liên Hiệp Quốc.
Và chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi phải đưa Liên Hợp Quốc và các nước châu Âu vào cuộc.
Để tham gia vào việc làm trung gian trong những nỗ lực mà có thể cần có.
Để tiếp tục đàm phán để tìm một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột hiện nay.
Ngoài nguyên tắc về bảo đảm chủ quyền.
Đối với Đông Jerusalem thì quan điểm của nhà nước Palestine trong việc tiếp tục.
Có những đối thoại hòa giải và hòa bình đối với Israel trong vấn đề về Jerusalem như thế nào?
Nếu mà vấn đề Palestine không giải quyết được.
Thì nhiều vấn đề khác sẽ phát sinh trong cái khu vực Trung Đông của chúng tôi.
Cho nên tôi kêu gọi người Israel hãy nghĩ lại và nếu mà muốn sống trong một hòa bình lâu dài.
Chỉ có cái đối tác là Palestine có thể.
Thành lập với các bạn một nền hòa bình lâu dài.
Bền vững và phục vụ cho lợi ích chung của cả dân tộc Palestine và dân tộc Israel.
Và một lần nữa xin được cảm ơn đại sứ.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.